Thưa quý vị, mới đây Cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo các cơ sở đào tạo lái xe xây dựng giáo trình kỹ thuật lái xe.
Căn cứ vào khung đào tạo trên các loại đường.
Và trong đó có đường cao tốc và tham khảo giáo trình môn học kỹ thuật lái xe.
Vâng, nội dung này thì phải được thể hiện trên đường cao tốc phân kỳ đầu tư.
Đảm bảo trực quan, giúp cho học viên dễ dàng tiếp thu và thực hành đầy đủ các thao tác.
Khi lái xe trên đường cao tốc.
Vậy cư dân mạng họ nghĩ gì khi yêu cầu đào tạo kỹ năng trên cao tốc?
Xin mời quý vị cùng theo dõi tiểu mục Cư dân mạng ngay sau đây.
Sau khi liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trong thời gian vừa qua.
Mới đây, Cục Đường bộ Việt Nam đã yêu cầu các sở giao thông vận tải.
Chỉ đạo các cơ sở đào tạo lái xe chú trọng giảng dạy kỹ năng lái xe trên cao tốc.
Đặc biệt là cao tốc phân kỳ đầu tư.
Ngay lập tức, thông tin này nhận được sự đồng tình ủng hộ của cộng đồng mạng.
khi cho rằng việc đào tạo lái xe trên cao tốc gần như chưa được thực hiện.
Do không nằm trong nội dung sát hạch, chủ yếu là người học tự bổ túc sau khi lấy bằng.
Trong khi hệ thống cao tốc ngày càng phát triển, phải có những bài học thực hành.
để nắm vững và xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Đây là điều tôi mong mỏi từ lâu, nhưng không biết kiến nghị gửi đến đâu cho hiệu quả.
Cần phải có một khóa đào tạo cách đi đường cao tốc.
Cần cho họ xem các clip về tai nạn xảy ra khi phóng nhanh vượt ẩu.
Khi xe hỏng mà không có biện pháp cảnh báo đủ an toàn.
Nguy hiểm như nào khi họ đi đường mà cứ bám trái.
Rồi dừng đột ngột trên đường khi đi quá lối ra.
rồi lùi trên cao tốc nó nguy hiểm thế nào.
Cần phải dạy họ đi dưới tốc độ tối đa thì phải sang phải, mở Google Maps để biết đường đi.
Tôi thấy thật ra kỹ năng của người lái xe đào tạo là một chuyện.
Nhưng phải có thời gian để họ quen xe quen đường, như vậy mới có hiệu quả.
Bởi vì bản thân người lái xe dù được đào tạo tốt.
Nhưng tâm lý hay phản xạ trong kỹ năng thì cần phải trải qua thời gian rèn giũa.
Quá cần thiết phải đưa vào học thực tế.
Vì đi cao tốc có cái gì rất khác với giao thông tại thành phố, cũng như quốc lộ.
Tai nạn thường sẽ thảm khốc và liên quan tới nhiều người.
Tuy nhiên, theo cư dân mạng, đào tạo chỉ là một phần nhỏ.
Còn thực tế thực hiện đến đâu là do ý thức của người điều khiển phương tiện.
Thực tế, tài xế container, xe tải hay xe khách.
Muốn lấy được giấy phép lái xe đều phải trải qua đợt sát hạch khó khăn.
Song tại sao họ đều được coi là hung thần xa lộ?
Tất cả đều xuất phát từ ý thức không chấp hành luật giao thông.
Bởi cho dù số lượng km cao tốc có tăng lên, nhưng ý thức lái xe không được nâng cao.
thì tai nạn giao thông sẽ không bao giờ được kéo giảm.
Do ý thức cả thôi, đường bốn làn, làn trong là xe du lịch và xe khách.
Nhưng mấy bác công và xe tải cứ lượn qua lượn lại, tạt đầu đánh võng.
Mặc kệ có ảnh hưởng xe con hay không thì muôn đời không tránh được tai nạn.
Theo ý tôi nhận xét, ý thức lái xe là quan trọng.
Bởi khi đi cao tốc là khoảng cách xe trước xe sau tối thiểu là 60 mét là an toàn.
Với tốc độ 90 km một giờ.
Thế nhưng trong khoảng cách ấy lại có xe khác chạy lên điền vào chỗ trống rất nguy hiểm cho xe sau.
Cần nâng cao ý thức lái xe của học viên học lái xe trong trường đào tạo.
cũng như chạy thực tế trên cao tốc.
Cơ quan quản lý tăng cường quản lý lái xe đường dài.
Đặc biệt là lái xe khách dường nằm, thường chạy đêm.
Có nhiều tính mạng con người gửi cả vào tay lái.
Ý thức của người cầm lái xe khách.
Tôi lái xe trên đường sợ nhất mấy xe khách giường nằm và xe container.
Thường xuyên bị hai loại xe này đè lấn làn vượt ẩu mà tôi thấy sợ.
Luôn phải chủ động nhường họ.
Nếu không nhường là chắc chắn sẽ có va chạm giao thông.
Khi đó, phần thiệt hại vẫn là xe nhỏ.
Vấn đề chính vẫn là ý thức và cái tâm của tài xế lái xe.
Còn cứ như các lái xe tải, xe khách, xe buýt, xe container ra đường.
Tôi tránh xa. Vì họ toàn còi to chạy lấn hết đường người khác.
và chẳng bao giờ nhường đường cho ai, cứ phóng bạt mạng.
Cũng theo cư dân mạng, việc nâng cao công tác đào tạo.
và văn hóa tham gia giao thông trên đường cao tốc là cần thiết.
Song những bất cập về hạ tầng cao tốc hiện nay.
Cần phải được nhanh chóng khắc phục.
Bởi theo số liệu của Cục Cảnh sát Giao thông.
Hiện đang tồn tại 132 bất hợp lý trong tổ chức giao thông trên cao tốc.
Có những mục chưa được khắc phục.
dẫn đến các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Tôi đề nghị cần phải chia bất cập thành tối thiểu hai loại.
Loại bất cập nhỏ nhưng chưa gây nguy hiểm.
Cho tồn tại trong thời gian xác định để xử lý.
Loại bất cập cực kỳ nguy hiểm thì phải xử lý ngay.
Chưa xử lý được thì không cho phép vận hành.
hoặc vận hành tạm với tốc độ thấp và có kiểm soát.
Các cao tốc mà vừa không có làn dừng khẩn cấp.
Không có chiếu, không giải phân cách.
thì ban đêm chỉ đi tối đa 60 km một giờ để kịp thời xử lý an toàn.
Ban đêm chạy 80 km một giờ trở lên rất nguy hiểm.
Khi đèn chiếu xa chiếu trong khoảng cách 100 m.
thì mất 2 đến 3 giây để phát hiện chướng ngại vật.
Xe dừng giữa đường thì khoảng cách chỉ còn 40 đến 50.
Rất ngắn để phanh, đánh lái.
Xác suất va chạm rất cao.
Với những nội dung liên quan đến đường cao tốc.
mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn như thế nào?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.